Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên ngày mai trời nắng, có nơi nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên tại đây có mưa rải rác vào đêm và sáng.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Trong khi đó, các tỉnh Tây Bắc Bộ, nơi chịu tác động mạnh mẽ của vùng thấp nóng.
Nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Riêng Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt độ từ 38 đến 39 độ, có nơi cao hơn.
Và từ ngày mùng 5 tháng 4, nắng nóng tại các tỉnh thuộc Tây Bắc Bộ cũng sẽ suy giảm dần.
Với các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Đi cùng là độ ẩm giảm thấp.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra cháy rừng và hỏa hoạn.
Sau đó từ ngày mùng 5 tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Nắng nóng có thể tạm thời gián đoạn, mưa rông xuất hiện cục bộ.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nắng nóng cũng xảy ra tại các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với mức nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Chỉ riêng các tỉnh thành từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Trời có nắng với mức độ vừa phải, nhiệt độ cao nhất giao động từ 32 đến 35 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 33 đến 36 độ.
Có nơi thuộc Con Tum, Gia Lai có thể xuất hiện nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất vượt ngưỡng 37 độ.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn với khu vực Nam Bộ, nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra.
Tại hầu khắp các tỉnh thành với nhiệt độ cao nhất.
Có thể đạt mức 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Đi cùng là độ ẩm giảm thấp, trời khô nóng kéo dài.
Người dân cần đề phòng nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Từ chiều tối nhiệt độ sẽ giảm dần.
Thấp nhất về đêm và sáng sớm trong khoảng 24 đến 27 độ.